Đường dây cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến 300% một năm. Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng. Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư.
Để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn.
Tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội.
Phải nói Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến.
Thì phải nói là hết sức tinh vi.
Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt.
Thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó.
Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Tiến không bao giờ là ra mặt để thực hiện được hành vi phạm tội.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Sinh năm 1996. Chúng tôi cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố là Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi.

Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc.
Đang sa mạn 300 kg pháo nổ với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí, lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc.
Các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy.
Hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu, có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ chở 45 hộp cát tông có chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một đối tượng có hành vi tàng trữ giết mổ một cá thể động vật là hổ.
Để nấu cao.
Ngày 6 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với công an thị xã Phổ Yên bắt quả tang tại hộ gia đình Ngô Văn Quân.
Sinh năm 1971, trú tại xã Tiên Phong đang diễn ra hoạt động giết mổ một cá thể động vật là hổ.
Để nấu cao.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một cá thể hổ đông lạnh, một bộ xương hổ, hai bộ da hổ.
Một đầu sơn dương đông lạnh và các loại xương thịt động vật.
Khám xét nơi ở của Ngô Văn Quân, cơ quan công an phát hiện 1.578 gói cao thành phẩm.
Một lọ thủy tinh đựng chất lỏng có ghi mật gấu tươi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên đã tạm giữ hình sự đối với Ngô Văn Quân.
Để làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức khác, Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ký ban hành chỉ thị số 01.
Về tăng cường biện pháp phòng chống dịch bệnh và đảm bảo công tác y tế.
dịp tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu thủ trưởng đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các đơn vị y tế, các ngành xây dựng và triển khai.
Kế hoạch đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán 2024.
Tập trung nỗ lực cao nhất cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh, nhất là đối với biến chủng Omicron.
Các đơn vị y tế phân công trực 24 trên 24 giờ hợp lý, khoa học, hiệu quả.
Niêm yết công khai danh sách trực hàng ngày theo quy định, phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng chống cháy nổ, xử lý giải quyết kịp thời.
Hiệu quả các công việc, tình huống phát sinh, nhanh chóng trở lại hoạt động bình thường.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết, quan tâm tổ chức tốt việc thăm hỏi, động viên đối với các cán bộ y tế.
Công tác tại đơn vị, đặc biệt là các bác sĩ, người tham gia công tác phòng chống dịch covid 19.
Chỉ đạo các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch tổ chức chăm sóc tốt, thăm hỏi.
Chúc Tết người bệnh điều trị nội trú, đặc biệt người có hoàn cảnh khó khăn.
Người nghèo, người thuộc diện chính sách.
Nhiều tỉnh thành miền Bắc như Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Hưng Yên, Phú Thọ, Yên Bái, Bắc Giang.
Thái Nguyên yêu cầu người đến hoặc về địa phương dịp Tết Nguyên đán phải làm xét nghiệm.
Sars cov 2 bằng PCR hoặc test nhanh. Cụ thể như là tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu người.
Từ Hà Nội đến về địa phương phải thực hiện xét nghiệm Sars CoV 2.
Tỉnh Ninh Bình yêu cầu những trường hợp có nhu cầu đến hoặc về Ninh Bình phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú và làm xét nghiệm sàng lọc sars cov hai.
Bằng phương pháp real time PCR hoặc test nhanh, nếu âm tính mới được trở về gia đình.
Hay tỉnh Thái Nguyên thì yêu cầu giấy xét nghiệm với người đến về địa phương.
Người dân vận động thông tin đến người dân trong gia đình đang học tập và làm việc ngoại tỉnh.
Không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay đến dịp Tết.
Tại tỉnh Quảng Ngãi vào thời điểm này thì người dân đi làm ăn xa quê đã bắt đầu trở về đảo Lý Sơn.
Để đón Tết Nguyên đán. Công tác kiểm soát phòng chống dịch hiện đang được chính quyền và lực lượng chức năng.
Tiến hành rất chặt chẽ trên tuyến vận tải Sa Kỳ Lý Sơn, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân ra đảo.
Và về quê đón Tết an toàn.
Những hành khách này phải thực hiện đầy đủ việc kê khai y tế điện tử và quét mã qr.
Mới được mua vé xuống tàu ra đảo Lý Sơn.
Ban quản lý cảng và cảng vụ đường thủy nội địa, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã bố trí nhân viên.
Trực tiếp hướng dẫn cho người dân cài đặt phần mềm khai báo y tế điện tử.
Các trường hợp không sử dụng điện thoại smartphone sẽ được hướng dẫn khai báo y tế bằng giấy.
Để đảm bảo kiểm soát chặt lịch trình di chuyển của từng người khi ra đảo.
Nói chung là mấy anh hướng dẫn kỹ lưỡng, tải PC Covid về và kê khai y tế xong kê khai nội địa.
Nói chung là bên cảng vụ hướng dẫn chi tiết đầy đủ.
Lực lượng quân y, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi được bố trí tại cảng để kiểm tra quá trình khai báo y tế của người dân.
Nhất là những người từ các tỉnh thành có dịch về Lý Sơn đón Tết.
Khi đầy đủ thủ tục khai báo y tế và đảm bảo các điều kiện phòng dịch mới cho xuống tàu.
Ở đây họ cũng khai y tế đầy đủ, họ biết cho mình đi ra.
Làm vậy thì nó an toàn cho dân đảo Lý Sơn rất là tốt.
Để đảm bảo cho tăng cường cho cái.
Tết đến xuân về cho bà con là ở các vùng dịch về rất là đông.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Sa Kỳ dưới sự chỉ đạo của Bộ Chỉ huy biên phòng tỉnh thì kiểm soát cho bà con về từ vùng dịch.
Hiện nay thì có cái dữ liệu ở đây làm thì hàng ngày đã chuyển ra cho huyện Yên Sơn tiếp tục khai báo y tế và theo dõi sức khỏe cho con.
Đảm bảo công tác phòng dịch trong dịp Tết đến xuân về.
Theo dự báo, dịp cao điểm phục vụ Tết năm nay, lượng hành khách đi lại trên tuyến đường thủy Sa Kỳ ra đảo Lý Sơn.
Sẽ sụt giảm rất nhiều so với những năm trước.
Tuy nhiên, khó có thể dự lường vì nhu cầu đi lại phụ thuộc rất lớn vào tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Kịch bản đã được xây dựng cho nhiều tình huống.
Ngành giao thông vận tải địa phương đã có phương án tăng phiên, tăng chuyến để đưa người dân về đảo đón Tết.
Khi lượng người về đảo tăng cao trong dịp Tết.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng, xây dựng các kịch bản, phương án cụ thể, bố trí nhân sự phù hợp để hướng dẫn người dân du khách.
Thực hiện cái việc biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như là thực hiện cái việc quét mã QR đảm bảo các người dân hành khách đi đến Sa Kỳ Lý Sơn.
Đều nắm được thông tin và thể hiện rõ cái hành trình đến và đi tại cảng Sa Kỳ.
Tùy theo nhu cầu đi lại của hành khách, chúng tôi nắm thông tin dự báo và chúng tôi phối hợp với đơn vị vận tải.
Tăng cường các chuyến tàu đảm bảo vận chuyển hết hành khách đi từ Sa Kỳ về Lý Sơn trong cái dịp Tết này.
Tuyến đường thủy Sa Kỳ Lý Sơn hiện có 6 chiếc tàu cao tốc đã được kiểm định an toàn.
Và đưa vào hoạt động vận tải.
Khách đi lại trong dịp Tết, các lực lượng chức năng vẫn đang kiểm soát chặt khâu phòng dịch.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho người dân đi làm xa trở về đảo Lý Sơn đón Tết.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 247 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cảnh sát đường thủy công an tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ hai vụ buôn lậu thuốc tân dược.
Và đường cát Thái Lan từ biên giới Campuchia vào nội địa.
Trong lúc tuần tra tại tuyến kênh Sở Hạ thuộc thủy phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Trạm cảnh sát đường thủy Hồng Ngự thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện phương tiện có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành ra hiệu lệnh dừng thì các đối tượng điều khiển phương tiện lên bờ bỏ trốn.
Qua kiểm tra phát hiện trên phương tiện có 5 thùng giấy, bên trong chứa thuốc tân dược dạng vỉ và lọ dung dịch nhãn hiệu nước ngoài.
Trước đó, trạm cảnh sát đường thủy Hồng Ngự cũng phối hợp với đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan Đồng Tháp.
Tiến hành kiểm tra ghe gỗ không đăng ký do Nguyễn Văn Thành sinh năm 1992, ngụ xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Qua kiểm tra, trên phương tiện chở số lượng lớn đường cát Thái Lan, đối tượng Thanh khai nhận vận chuyển nhập lậu số đường cát trên.
Từ biên giới Campuchia về huyện Hồng Ngự để tiêu thụ, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định xử phạt đối tượng.
Với số tiền 10 triệu đồng, tịch thu toàn bộ số đường cát nhập lậu.
Ngày 13 tháng 1, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thế Lượng, tên thường gọi là Cao.
Tuổi, ngụ xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ và Phan Văn Nam, 33 tuổi, ngụ xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 11 tháng 1, Công an huyện Xuân Lộc tiếp nhận tin báo dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc.
Trên tuyến Bắc Nam phía Đông đi qua địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc bị mất một số gối cầu lắp đặt trên trụ cầu Xuân Hiệp 2.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 455 triệu đồng. Sau khi nhận được tin báo bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng ngày, công an huyện đã xác định Nguyễn Thế Lượng và Phan Văn Nam là hai đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên.
Làm việc với công an, bước đầu Lượng và Nam khai nhận đã cậy phá 12 gói cầu, trộm cắp được 8 miếng thớ sắt phía trên.
Ba miếng thối giữa của gối cầu và trộm cắp hoàn chỉnh bốn gối cầu.
Sau đó, cả hai đối tượng liên hệ với ông Nguyễn Cừ, 54 tuổi, ngụ xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc để tiêu thụ các tài sản vừa trộm cắp được.
Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Võ Như Dũng, 31 tuổi, ngụ phường Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên.
Cùng ba đối tượng Nguyễn Công Bằng 28 tuổi, quê quán huyện Bắc Tân Uyên, Hà Minh Long 22 tuổi và Nguyễn Trung Kỳ 28 tuổi.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản và hủy hoại tài sản.
Qua công tác quản lý địa bàn, đối tượng, công an thị xã Tân Uyên phát hiện nhóm đối tượng do Võ Như Dũng cầm đầu.
Với khoảng 20 đối tượng có biểu hiện hoạt động bảo kê các quán nhậu, cơ sở kinh doanh, ngành nghề dịch vụ trên địa bàn phường Vĩnh Tân.
Và các địa bàn giáp ranh. Đầu tháng 1 năm 2022, Dũng và đàn em đến gặp anh Nguyễn Trọng Cường, 28 tuổi, là chủ quán nhậu Trốn Vợ Hai.
Có địa chỉ khu phố 1, phường Vĩnh Tân để yêu cầu đặt vấn đề bảo kê và cho Kỳ là đàn em của Dũng làm giữ xe.
Kiêm bảo vệ của quán với số tiền 12 triệu đồng một tháng. Khoảng 20 giờ ngày 10 tháng 1, Dũng cùng đàn em đến quán của anh Cường để ăn nhậu.
Quá trình nhậu, Dũng vô cớ dùng ly bia đánh anh Cường gây thương tích. Tiếp đó Dũng và đàn em còn đập phá bàn ghế của quán và đuổi khách ra về.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Được biết, Dũng và các đối tượng đàn em từng có nhiều tiền án tiền sự. Riêng đối tượng Dũng từng có 3 tiền án về các tội không tố giác tội phạm, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Thưa quý vị, sự việc bé gái 8 tuổi bị bạo hành ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đến tử vong, một lần nữa đặt ra trách nhiệm đòi hỏi các cơ quan chức năng phải kịp thời phát hiện ngăn chặn các hành vi xâm hại trẻ em trước khi hậu quả đau lòng xảy ra.
Với chức năng đại diện chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ và trẻ em, Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã hướng dẫn các cấp hội làm công tác giám sát và có một số kiến nghị đối với các cơ quan có liên quan trong vụ việc này.

với chức năng đại diện chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp phụ nữ tp hcm đã hướng dẫn các cơ quan có liên quan trong vụ việc này